Những ngày này, không khí vận chuyển mai Tết tại làng hoa truyền thống xã Bình Kiến.
Thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên đi các tỉnh thành trong cả nước diễn ra tấp nập và rộn ràng.
Mặc dù địa phương đã phải chịu ảnh hưởng nặng của bão số 12 và nhiều đợt không khí lạnh tăng cường.
Song nhờ chăm sóc tốt, mai vẫn chớm nụ đều và bán được giá.
Từ mờ sáng sớm, năm chiếc xe tải lớn ở thành phố Hồ Chí Minh đã đậu sẵn trước vườn mai Tết.
1.000 chậu của ông Lê Văn Hưng ở thôn Liên Trì 2, xã Bình Kiến, thành phố Tuy Hòa.
Chờ vận chuyển 400 chậu. Số lượng quá lớn lại gấp gáp, ông Hưng phải thuê gần 10 nhân công.
Mới kịp bốc hàng lên xe, bán với giá từ 700.000 đến hơn 1 triệu đồng một chậu. Thì anh mua năm nay thì mấy năm trước thì anh mua mai lớn nhiều, nhưng mà năm nay anh mua mai trung rồi. Thường thường giá có từ 700 đến triệu rồi là đa số thương lái anh ưa. Ở quận 12, Hóc Môn, Tiền Giang, các cái miền Tây rồi là đều tới.
Theo những người trồng mai Tết ở làng hoa cây cảnh truyền thống lâu đời này.
Thì năm nay người dân ở các tỉnh phía Nam và Tây Nguyên thích mua mai còn lá hơn.
Vì thời tiết mỗi nơi một khác nên người mua tự chủ động chọn ngày nhặt lá để hoa bung đều đúng Tết.
Khác với mai ở Bình Định và nhiều nơi, mai Tết Phú Yên tuy bông nhỏ.
Nhưng bù lại ra nụ chùm, nhụy và cánh hoa vàng óng sắc lung linh.
Làng hoa Bình Kiến là vùng trọng điểm trồng mai Tết lớn nhất tỉnh Phú Yên với hơn 10.000 chậu.
Thông thường, mai được xuất bán ở ngoài tỉnh với số lượng lên đến 2 phần 3.
Còn lại là cây đã đặt lá trước Tết khoảng 20 ngày.
Tùy theo thời tiết, được bày bán tại chợ hoa thành phố Tuy Hòa từ ngày 25 Tết.
Bão đã đi qua, niềm vui lớn nhất đến với người dân ở các làng hoa Tết truyền thống của tỉnh Phú Yên là hoa được giá.
Nhiều vườn nở kịp, ít bị hư hỏng.
Với giá như hiện nay, nhà vườn nhỏ cũng kiếm được ít nhất 10 triệu đồng, lớn thì hơn 500 triệu đồng.